chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
một đội phù thủy áo đen nhưng quả biến ngô bằng nhựa dẻo được tạc hình thù kỳ dị

cái lượng khách thì năm nay vắng lắm

Thôi chứ còn bán kinh doanh thì chậm lắm. Tại vì ngành của mình là trang trí thì mình phải bán thôi.
Chứ thật sự là không hy vọng nhiều, tại vì nhà nước mà mở cửa được một tay là cũng mừng rồi.
Thì hy vọng thôi chứ thực sự là bán không được nhiều đâu.
Cũng theo ghi nhận tại các tuyến đường khác như Nguyễn Thị Minh Khai quận 1, Nguyễn Đình Chiểu quận 3.
Tình hình kinh doanh các mặt hàng hóa trang Halloween cũng không mấy khả quan.
Các hoạt động mua bán diễn ra khá trầm lắng, sức mua giảm mạnh so với những năm trước.
Trong phần tiếp theo, hội thảo những vấn đề về y tế cần quy định trong dự án luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Nhằm tiếp tục xây dựng hoàn thiện các nội dung liên quan đến y tế.
Chuyển đổi số trong phục hồi và phát triển du lịch là xu thế tất yếu trong giai đoạn hiện nay.
Đà Nẵng đang đi đầu trong việc nắm bắt công nghệ để phát triển tối đa tiềm năng du lịch.
Chương trình sẽ tiếp tục với các tin tức về giao thông.
Chiều tối qua ngày 29 tháng 10, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Đường bộ Việt Nam Nguyễn Xuân Cường.
Vừa ký văn bản gửi các tỉnh thành, đặc biệt là khu vực miền Trung Tây Nguyên và phía Nam.
Về việc tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi.
Cho hoạt động vận tải đường bộ bằng xe ô tô được lưu thông kịp thời, thông suốt mọi lúc mọi nơi.
Trong thời gian tăng cường các giải pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa.
Con Tum, Gia Lai, Đắk Lắc và Đắk Nông và các địa phương phía Nam.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trên chỉ đạo các cơ quan đơn vị liên quan.
Đặc biệt là Sở Giao thông Vận tải thực hiện nghiêm các quy định, chỉ đạo của Trung ương về phòng chống dịch covid 19.
Hỗ trợ vận tải hàng hóa theo nghị quyết số 128 của Chính phủ, quyết định số 4800 của Bộ Y tế ngày 12 tháng 10 năm 2021 của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Quyết định số 1812 ngày 16 tháng 10 năm 2021 của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Theo đó, các địa phương rà soát, bãi bỏ các văn bản do địa phương mình đã ban hành.
Còn có nội dung chưa thống nhất với chỉ đạo.
Của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải và các cơ quan liên quan để vừa tháo gỡ khó khăn cho các đơn vị vận tải.
Vừa đảm bảo tính thống nhất với các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải nhằm đảm bảo cho hoạt động vận tải bằng xe ô tô được lưu thông kịp thời.
Thông suốt, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân cũng như nhu cầu sản xuất kinh doanh của các tổ chức, cá nhân trên cả nước.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vừa báo cáo Bộ Giao thông Vận tải về việc thí điểm chạy tàu khách trở lại. Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, giai đoạn chạy thí điểm từ ngày 13 đến ngày 20 tháng 10 năm 2021, theo quyết định 1782 ban hành quy định tạm thời về tổ chức hoạt động vận tải hành khách bằng đường sắt, đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19. Tàu thường xuyên kín chỗ.
Trung bình đạt 90% hệ số sử dụng chỗ.
Giai đoạn tiếp theo từ ngày 21 đến ngày 27 tháng 10 năm 2021, thực hiện theo quyết định 1839 của Bộ Giao thông Vận tải.
Ngành đường sắt đã thực hiện 98 chuyến tàu, vận chuyển được hơn 23.400 lượt hành khách.
Tuy nhiên, lượng khách đi tàu đã bắt đầu giảm dần do số lượng đường bay và số chuyến tại các đường bay của hãng hàng không được tăng cường.
Giá vé rẻ, vận tải hành khách công cộng bằng đường bộ liên tỉnh được hoạt động trở lại.
Nhằm hoàn thiện các ý kiến chuyên gia để tiếp tục xây dựng hoàn thiện các nội dung liên quan đến y tế.
Quy định trong dự thảo luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông. Sáng ngày 29 tháng 10.
Cục Pháp chế Bộ Y tế đã phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an tổ chức hội thảo.
Những vấn đề về y tế cần quy định trong dự án luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Một trong những vấn đề được đại biểu quan tâm đó là việc an toàn của trẻ.
Em khi ngồi trên ô tô.
Số liệu thống kê cho thấy mỗi năm có hàng trăm vụ tai nạn liên quan đến trẻ em.
Nhưng việc đảm bảo an toàn giao thông cho đối tượng này chưa có quy định cụ thể, đầy đủ và rõ ràng.
Đồng thời, dựa trên khuyến nghị của WHO và nghiên cứu sự phát triển của trẻ em Việt Nam.
Các quy định có thể nghiên cứu áp dụng là bắt buộc các đối tượng trẻ em dưới 10 tuổi.
Cao dưới 135 cm, quy định trẻ em dưới 12 tuổi không được ngồi ghế trước.
Tôi nghĩ là đây là một cái cơ hội.
Và rút kinh nghiệm từ những cái việc mà quy định về mũ bảo hiểm trước đây chúng ta nhìn thấy.
Thì tôi nghĩ rằng cái việc mà quy định ngay từ đầu về cái việc quy chuẩn về ghế an toàn là cái điều cần thiết.
Thường là khi mà lắp có ghế an toàn thì theo tổng kết là nó sẽ giảm được khoảng 70.
Về nguy cơ về thương tích và tử vong đối với trẻ trên ô tô.
Ngoài ra, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông cũng cho biết.
Cơ quan chức năng cũng đang nghiên cứu và xin ý kiến về nội dung.
Có cần thiết quy định lại về độ tuổi cấp giấy phép lái xe?
Đối với các hạng D, D2E, DE.
Bởi qua thực tế cho thấy, độ tuổi cần căn cứ sức khỏe.
Tránh gây lãng phí nguồn nhân lực cho xã hội.
Cái việc này chúng tôi sẽ cùng với Bộ Y tế và tổng kết lại.
Nhưng mà dữ liệu của cảnh sát giao thông cũng là một cái nguồn quan trọng.
Đó là dữ liệu gây ra tai nạn giao thông và cái không chấp hành pháp luật.
Cùng với cái đánh giá về mặt sức khỏe thuộc trách nhiệm của Bộ Y tế nữa.
Thì sẽ đưa ra những cái quy định mới.
Nó đảm bảo thiết thực, đảm bảo phát huy được cái sức khỏe và sức trẻ.
Nhưng đảm bảo cái nguồn lao động được sử dụng một cách tối đa.
Nhưng an toàn vẫn đặt lên hàng đầu.
Khi quy định về độ tuổi.
Phát biểu kết luận hội nghị, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Hiện nay, Bộ Công an sẵn sàng chia sẻ thông tin với các bộ ngành.
Sắp tới sẽ có trung tâm chỉ huy cảnh sát giao thông.
Kết nối truyền về trung tâm các dữ liệu của tất cả các xe tuần tra kiểm soát của cảnh sát giao thông, tàu thuyền.
Đồng thời thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục triển khai.
Đề án đấu giá biển số, đào tạo tập huấn kỹ năng cứu nạn.
Sơ cứu ban đầu cho cảnh sát giao thông.
Và công tác chuẩn bị các nội dung của luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Với mục đích cao nhất là đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông.
Thành phố Đà Nẵng vừa triển khai chương trình công bố các kế hoạch khôi phục hoạt động du lịch.
Trong tình hình mới, theo phương châm chủ động, thích ứng, linh hoạt để đạt hiệu quả khôi phục du lịch.
Và đảm bảo an toàn cho khách du lịch, người lao động du lịch và cộng đồng.
Điểm nổi bật là việc ra mắt ứng dụng VR 360, tức là thực tế ảo một chạm đến Đà Nẵng.
Đây là bước tiến chuyển đổi số trong xúc tiến và phát triển du lịch của thành phố trong thời gian đến.
Một chạm đến Đà Nẵng được xây dựng bằng cách tạo ra một nền tảng chung.
Và áp dụng hài hòa giữa công nghệ scan 3D và VR.
Với ứng dụng này, người dùng có thể trải nghiệm tour khám phá Đà Nẵng.
Và thuyết minh tự động hai ngôn ngữ tiếng Anh và tiếng Việt với nhiều điểm tham quan nổi tiếng của thành phố.
Ứng dụng có bố cục hình ảnh bắt mắt và chân thực, nội dung hiển thị chi tiết rõ ràng và dễ tiếp cận.
Có thể chat trực tiếp với trung tâm hỗ trợ du khách, tương tác kết nối với người dùng.
Thông qua tính năng chụp ảnh và săn quà may mắn.
Đây là sản phẩm hoàn toàn mới của du lịch Đà Nẵng.
Du khách có thể trải nghiệm ở nhà trước khi đến du lịch ở Đà Nẵng.
Và cũng như là cho du khách có một cái nhìn tổng quát và sinh động, trực quan.
Để du khách có một cái sự chuẩn bị cho cái chuyến hành trình của mình.
Đồng thời đây cũng là một cái bước mà chúng tôi đẩy mạnh cái việc quảng bá xúc tiến du lịch.
Thông qua chuyển đổi số, công nghệ thông tin 4.0.
Và điều này cũng sẽ góp phần thúc đẩy cái việc mà kết nối các cái doanh nghiệp.
Cái sự hỗ trợ của doanh nghiệp đồng hành cùng ngành du lịch Đà Nẵng trong cái việc mà quảng bá xúc tiến du lịch trong thời gian tới.
Trong thời gian tới, ngành du lịch thành phố sẽ tiếp tục đẩy mạnh chuyển đổi số trong công tác xúc tiến quảng bá du lịch.
Với việc xây dựng nền tảng sàn giao dịch trực tuyến, hội chợ du lịch trực tuyến, thẻ du lịch thông minh.
Trao đổi thông tin, cơ sở dữ liệu du lịch cần thiết để xây dựng quảng bá các sản phẩm du lịch thông minh.
Đây là một trong những cái môi trường sinh thái ứng dụng công nghệ số để cho các doanh nghiệp có thể giao dịch, kết nối với nhau.
Và để cho người dân, khách du lịch có thể tham khảo thông tin và đặt các cái tour trên cái sàn giao dịch trực tuyến sắp tới.
Và trên cái sàn giao dịch trực tuyến đó thì chúng tôi cũng tích hợp các cái nội dung thông tin về đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Của thành phố Đà Nẵng.
Để cho người dân và du khách có thể tham khảo các thông tin đấy và chuẩn bị các nội dung thông tin.
Chuẩn bị các cái thủ tục sẵn sàng khi mà có cái quyết định đi du lịch tới thành phố Đà Nẵng.
Thành phố Đà Nẵng sẽ đưa ra hai thông điệp ở hai giai đoạn phục hồi du lịch.
Giai đoạn 1, Đà Nẵng Now Open, Đà Nẵng đón bạn trở lại.
Và giai đoạn 2 Enjoy Đà Nẵng, tận hưởng Đà Nẵng.
Với những kế hoạch đã và đang được tích cực triển khai.
Cùng với việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, chuyển đổi số.
Ngành du lịch thành phố kỳ vọng sớm có những sự khởi sắc sau thời gian dài ảm đạm vì dịch bệnh.
Thưa quý vị, dịch bệnh Covid-19 đã gây ra những ảnh hưởng nghiêm trọng đến mọi mặt của đời sống xã hội.
Đặc biệt là trong lĩnh vực y tế.
Chính vì vậy nên hoạt động tiếp nhận máu gặp rất nhiều khó khăn.
Và để duy trì góp phần.
Duy trì lượng máu tại các cơ sở y tế.
Đồng thời giúp đỡ những người trong trường hợp khẩn cấp.
Thì Đoàn Thanh niên Công an thành phố Hà Nội đã thành lập câu lạc bộ phản ứng nhanh hiến máu tình nguyện.
Đây cũng là một trong những hoạt động hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt.
Lực lượng công an thủ đô lá chắn phòng chống dịch covid mười chín.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn thành phố, chung sức vì cộng đồng.
2 tháng trước, bà Lê Thị Hà, 72 tuổi, bị tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Nhập viện điều trị tại khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Việt Đức.
Ngày 22 tháng 9, bà Hà phải mổ lần thứ hai, tuy nhiên trữ lượng máu của Bệnh viện Việt Đức không còn đủ.
Nhận được thông tin, ngay chiều cùng ngày, Đoàn Thanh niên Công an thành phố Hà Nội đã liên hệ tới bệnh viện.
Hiến máu cho bà Lê Thị Hà kịp thời tiến hành ca mổ.
Đây chỉ là một trong nhiều trường hợp đã được giúp đỡ bởi câu lạc bộ phản ứng nhanh.
Hiến máu tình nguyện thuộc Công an thành phố Hà Nội.
Việc thành lập câu lạc bộ phản ứng nhanh hiến máu tình nguyện của tuổi trẻ thủ đô thì cũng đã đánh dấu một cái bước phát triển mới của phong trào hiến máu tình nguyện trong toàn thành phố.
Với cái kỳ vọng của chúng tôi đó là không chỉ cùng với cộng đồng để lan tỏa những cái giá trị nhân văn tích cực.
Mà còn muốn thể hiện cái thông điệp mạnh mẽ của lực lượng công an thành phố, đó là tinh thần tận tụy, hết lòng phục vụ nhân dân.
Đây là lần thứ ba Trung úy Lương Thị Thu tham gia hiến máu.
Nhận thấy trong thời điểm dịch bệnh, lượng máu khan hiếm.
Trung úy Lương Thị Thu cùng các đồng chí đồng đội đã đăng ký trở thành thành viên của câu lạc bộ phản ứng nhanh, hiến máu tình nguyện.
Được triển khai từ tháng 6 năm 2021 với 65 câu lạc bộ trực thuộc cấp cơ sở và hơn 5.600 thành viên.
Câu lạc bộ đã tổ chức huy động nhiều lượt đoàn viên thanh niên, cán bộ chiến sĩ đến trực tiếp cơ sở y tế.
Hiến máu hỗ trợ những bệnh nhân đang trong tình trạng nguy hiểm đối với tính mạng.
Mình cảm thấy rằng rất vui vì mình có thể giúp góp.
Cái phần nhỏ bé của mình để cứu giúp được những người bệnh nhân đang cần máu.
Thực ra là mình cũng muốn chia sẻ cái hành động của mình.
Và để cho tất cả mọi người có thể tham gia cùng và đều chia sẻ cái giọt máu của mình.
Một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Trong thời điểm khó khăn như hiện nay thì chúng ta càng thấy duy trì lượng máu tại các cơ sở y tế.
Trở nên quan trọng hơn bao giờ hết.
Và mong rằng những câu lạc bộ như đội phản ứng nhanh.
Hiến máu của thành phố sẽ được nhân rộng để góp phần giúp đỡ những trường hợp cần máu khẩn cấp.
Và hy vọng công việc này sẽ được lan tỏa.
Hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị vào lúc 6 giờ sáng mai.